Đối với loại hình chợ, siêu thị, trung tâm thương mại luôn là vấn đề nóng cần được quan tâm, tuyên truyền, nhất là mỗi dịp cuối năm.
Tại thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã xuất hiện nhiều trung tâm thương mại với cả công trình được đầu tư xây dựng mới và công trình cải tạo từ các cơ sở đã có trước đó.
Do vậy, việc tăng cường tuyên truyền an toàn cháy nổ tại các địa điểm này đang được cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Hòa Bình đặc biệt quan tâm.
Nội dung chi tiết sẽ được chúng tôi đề cập trong chuyên mục Tiêu điểm hôm nay. Còn ngay sau đây sẽ là thông tin về các vụ cháy nổ xảy ra trên cả nước trong mục tin tức.
Tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, quán karaoke Gia Hân nằm trên đường DT 743C, phường Bình Hòa bất ngờ bốc cháy vào rạng sáng ngày 14 tháng 12.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội khiến nhiều người trong quán tháo chạy ra.
Đường, Công an tỉnh Bình Dương đã điều động 4 xe chuyên dụng cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Được biết, quán karaoke này đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động từ ngày 10 tháng 10 năm 2022.
Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ hành vi lén lút hoạt động của quán karaoke này khi chưa đủ điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
tại hà nội khoảng hai mươi h ngày mười sáu tháng mười hai

Vụ cháy tại ngôi nhà 4 tầng tại địa chỉ ngõ 281 phố Trương Định, quận Hoàng Mai.
Do địa hình nằm sâu trong ngõ nhỏ nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 21 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Khu vực cháy được xác định từ ngôi nhà 4 tầng có diện tích gần 30 m2.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên, ngọn lửa lớn đã thiêu rụi toàn bộ tài sản bên trong ngôi nhà.
Tại Phú Thọ, xảy ra vụ cháy lớn.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 21 tháng 12, tại khu nghỉ dưỡng Vườn Vua.
Thuộc địa bàn xã Đồng Trung, huyện Thanh Thủy.
Ngọn lửa xuất hiện và nhanh chóng lan ra 4 xe điện chở khách đỗ sát nhau.
Tại khu vực để xe thuộc sở hữu của khu nghỉ dưỡng.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được dập tắt.
Hậu quả, 7 chiếc xe điện bị thiêu rụi, một chiếc xe ô tô đỗ gần đám cháy cũng bị cháy xém.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng 2 tỷ đồng.
Cháy. Chính vì điều này, những hoạt động tuyên truyền, hướng dẫn và chấn chỉnh vi phạm đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đẩy mạnh. Tại một trung tâm thương mại trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Đây là tòa nhà đã được xây dựng từ nhiều năm trước đây.
Và hiện nay được chuyển đổi công năng thành trung tâm thương mại, siêu thị.
Chính vì thực tế này nên các điều kiện quy chuẩn về an toàn cháy nổ của trung tâm này.
Chưa đáp ứng được theo đúng quy định.
Đơn cử như khu vực thang máy này được nối xuống tầng hầm.
Là nơi đang sử dụng làm kho chứa hàng hóa.
Nhưng không có buồng ngăn cháy cách nhiệt.
Ngoài ra, trong quá trình hoạt động, nhiều yếu tố phát sinh khiến nguy cơ cháy nổ luôn hiện hữu.
Tất cả những bất cập này đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Qua kiểm tra đã tuyên truyền nhắc nhở, chấn chỉnh.
Để cơ sở có biện pháp khắc phục.
Chúng ta có thể xem đây, các chú sẽ phải chấn chỉnh lại ngay.
Cái việc mà sắp xếp cái vật tư hàng hóa.
Cái khoảng cách như này là rất khó để mà di chuyển hàng hóa.
Khi có cái sự cố xảy ra.
Thứ hai nữa, cái việc mà chúng ta sắp xếp cái.

Qua kiểm tra đối với lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Hầu hết các nhân viên của trung tâm thương mại này.
Đều đã nhận thức được mối hiểm họa cháy nổ.
Ông Ngô Huy Thành là nhân viên bảo vệ của trung tâm.
Đồng thời cũng là thành viên tổ phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Bản thân ông Thành và các thành viên trong đội.
Hàng năm đều được tập huấn về công tác.
Phòng cháy chữa cháy.
Do đó, những kỹ năng sử dụng phương tiện.
Trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Đều được ông Thành thực hiện thuần thục. Thì là coi như là chăn. Đấy. Thì là mình phải lật ra. Rúng nước. Tiếp tục. Rúng nước. Tiếp tục. Vào cuối năm thì là.
ông ngô huy thành là nhân viên bảo vệ của trung tâm thương mại này
Rất chấp hành nghiêm túc phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Vì rằng là như vậy nên là một.
ông ngô huy thành là nhân viên bảo vệ của trung tâm thương mại này
Nên tập huấn tất cả cán bộ công nhân viên trong công ty đều được tập huấn và phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Còn đây là một trung tâm thương mại lớn khác.
Trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Ngay từ ban đầu, công trình này đã được đầu tư bài bản.
Theo đúng hướng dẫn, tư vấn thiết kế.
Các phương án về an toàn cháy nổ.
Tuy nhiên, không vì thế mà nguy cơ cháy nổ.
Đã được loại trừ.
Thời điểm cuối năm thì lưu ý với cả.
Các anh là phải thường xuyên kiểm tra.
Và bảo dưỡng các hệ thống thiết bị điện.
Của trung tâm thương mại, đặc biệt là.
Khu vực tầng hầm này.
ở đây thì có một trung tâm thương mại
có rất là nhiều các loại xe điện
Cần phải có lực lượng thường trực.
24 trên 24 giờ vào ban đêm.
Chú ý là ngắt rút các cái thiết bị sạc.
Đối với cả các xe điện này.
Khi mà đã sạc đầy.
Và các hệ thống điện này.
Thì các anh cho kiểm tra bảo dưỡng.
Và cuối năm thì mỗi một cán bộ.
Công nhân viên của trung tâm thương mại.
Cần phải quan tâm.
Và có ý thức.
Trong công tác phòng cháy cháy.
Trên thực tế, dù các công trình đầu tư bài bản.
Trang thiết bị phòng cháy chữa cháy hiện đại.
Nhưng yếu tố con người.
Không được coi trọng, quan tâm.
Thì cháy nổ vẫn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đây là tấm bảng trong phòng làm việc.
Của tổ an ninh trung tâm thương mại này.
Toàn bộ nội dung công việc của một ca trực.
Được ghi chi tiết lên bảng.
Để bất cứ thành viên nào.
Cũng không quên nhiệm vụ.
Đó là đảm bảo an toàn về cháy nổ.
Thì đây là những cái lịch về bên phòng cháy. Thì bọn em.
Em có checklist hàng tháng.
Kiểm tra toàn bộ hệ thống ngày 25.
Và chiếc bình phòng cháy.
Cũng vào từ ngày 25 đến ngày 27 hàng tháng.
Rồi làm checklist của hàng tháng.
Để nộp và lưu trữ.
Vào dịp cuối năm này thì.
Chúng tôi cũng nhận thức rất rõ.
Vấn đề cháy nổ vào dịp cuối năm.
Tại vì nó sẽ có lượng hàng lớn.
Lượng khách hàng đông.
Và tải điện mọi thứ đều tăng cao.
Thì cũng nhờ sự giúp.
Đỡ và chỉ đạo.
Của bên an ninh phòng cháy của tỉnh.
Đã hướng dẫn để giúp.
Bên chúng tôi nâng cao tinh thần phòng cháy.
Và kiểm tra.
Mọi hệ thống rồi.
Mọi thứ đạt tiêu chuẩn an toàn.
Phòng cháy chữa cháy của dịp cuối năm.
Ý thức của mỗi người là cái điểm.
Quan trọng nhất để.
Đạt được cái độ an toàn.
Phòng cháy chữa cháy vào dịp cuối năm.
Khi có ý thức con người tốt thì mọi chuyện.
Sẽ được đảm bảo.
Và mọi sự cố sẽ được phát hiện sớm.
Thời điểm cuối năm.
Trung tâm thương mại và chợ.
Được xác định là một trong những loại hình cơ sở.
Tập trung đông người, chứa nhiều loại hàng hóa.
Dẫn tới khi xảy ra cháy.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến đời sống, sản xuất.
Của người dân.
Qua cái việc thực hiện chức năng quản lý.
Nhà nước về công tác phòng cháy cháy thì chúng tôi thấy rằng.
Các cái trung tâm thương mại.
Rồi các cái chợ truyền thống.
Thì luôn luôn là tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Về cháy nổ vì đó là nơi tập trung đông người.
Rồi là các cái.
Tải trọng chất cháy cao.
Thì rất là nhiều nguy hiểm cháy nổ.
Đặc biệt là các dịp cuối năm khi mà nhu cầu.
Tiêu thụ hàng hóa.
Mua sắm nhiều.
Thì là cái việc tập trung các cái.
Chất cháy, hàng hóa nhiều nguy hiểm cháy nổ về nó sẽ nhiều hơn.
Và lưu lượng người tham gia.
Và các hoạt động tại các trung tâm thương mại.
Nhu cầu sử dụng các thiết bị điện là trong cuối năm.
Nhiều tăng nhiều hơn, cho nên là các cái nguy cơ.
Cháy nổ cuối năm.
Tại các cơ sở nói chung và các.
Trung tâm thương mại và chợ truyền thống nói riêng.
Là đều có gia tăng rất nhiều.
So với các thời gian bình thường.
Từ nay đến Tết Nguyên đán 2024.
hai nghìn hai mươi bốn cũng đang trong đợt
Triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hòa Bình.
Tập trung tối đa lực lượng, tổ chức kiểm tra.
Chấn chỉnh các hành vi vi phạm về.
An toàn cháy nổ. Đồng thời.
Phối hợp với các cấp chính quyền cơ sở.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao.
Nhận thức, ý thức của mỗi người dân và các doanh nghiệp.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Thực hiện cái lệnh cao điểm.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Của giám đốc công an tỉnh thì toàn bộ.
Các lực lượng trong công an tỉnh, trong đó có lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã.
Triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường các biện pháp tuyên truyền.
Hướng dẫn cho các cái chủ cơ quan.
Doanh nghiệp, đặc biệt là các chủ.
Trung tâm thương mại rồi là các bà con.
Tiểu thương trong các chợ truyền thống.
Tăng cường các biện pháp phòng cháy.
Rồi là hướng dẫn cho bà con rồi các chủ.
Chủ cơ sở các cái biện pháp.
Chữa cháy ngay từ ban đầu.
Khi mà có đám cháy.
Diễn ra làm sao.
Dập tắt cái đám cháy trong 5 phút.
Vàng ngay từ khi mới phát sinh.
Cái thứ hai đó là tăng cường biện pháp kiểm tra xử lý.
Nhằm phát hiện kịp thời, hướng dẫn.
Cho cơ sở các biện pháp khắc phục những tồn tại.
Thiếu sót nếu có trong cái trường hợp.
Mà đến mức phải xử phạt thì chúng tôi.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để đảm bảo là.
là tính nghiêm minh của pháp luật
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với loại hình chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Cần xác định công tác phòng cháy chữa cháy.
Lấy phòng là chính.
Khi làm tốt công tác phòng cháy.
Sẽ giảm được công tác chữa cháy.
Bởi thời điểm vàng chữa cháy chỉ có 5 phút.
Vì vậy, cần thực hiện có hiệu quả.
Phương châm bốn tại chỗ.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Cần thực hiện tốt chế độ kiểm tra.
Bảo dưỡng các phương tiện thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Đã được trang bị.
Tập trung phối hợp với lực lượng chức năng.
Thực hiện có hiệu quả công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Và xử lý các tình huống cháy nổ giả định.
Cho các tiểu thương.
Thường xuyên tự kiểm tra đánh giá.
Để kịp thời phát hiện những hạn chế.
Tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Để có phương án khắc phục.
Chuyên mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Những thông tin nhận biết nguy cơ cháy nổ.
Có thể xảy ra.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Hy vọng đây sẽ là những thông tin hữu ích.
Để mỗi người dân, doanh nghiệp nâng cao ý thức.
Trong đảm bảo an toàn cháy nổ.
Để mọi người, mọi nhà.
Đón một năm mới thật sự bình an.
Tết Nguyên đán.
Trùng với dịp cao điểm của mùa khô.
Vật liệu khô nỏ, dễ bắt cháy.
Hàng hóa lưu thông lớn.
Việc sử dụng lửa, điện, chất đốt tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng.
Trên diện tích rộng.
đã xảy ra nhiều vụn tử
Vụ cháy gây thương vong về người.
Thiệt hại lớn về tài sản.
Để đón Tết Nguyên đán an toàn.
cần thực hiện nghiêm quy định phòng cháy chữa cháy
Quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Kiểm tra khắc phục những sơ hở.
Sử dụng an toàn hệ thống điện, thiết bị điện.
Trang bị thiết bị cảnh báo cháy sớm.
Tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ.
Chuẩn bị để chữa cháy kịp thời, có hiệu quả.
An toàn của bạn là hạnh phúc của chúng tôi.
Những thông tin cảnh báo.
Nguy cơ cháy nổ dịp Tết Nguyên đán.
Đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tuần sau.